Củ đậu là giống cây dây leo được biết đến với tên khác là nước sắn, củ sắn, cao từ 4 đến 5 mét, hoa màu tím nhạt, rễ phát triển to rồi hình thành củ bên ngoài lớp là màu vỏ vàng nhạt, bên trong là ruột màu trắng kem.
Củ đậu vị ngọt thanh, có thể dùng ăn sống trực tiếp, nước ép hoặc chế biến thành các món ăn mặn.
Thành phần chính trong mỗi củ đậu bao gồm 2,4% tinh bột, 4,5 glucose, 86 90% là nước, 1,46% protein.
Ngoài ra, củ đậu cũng rất giàu vitamin C, sắt, phốt pho, canxi và đặc biệt nhất là không chứa chất béo.
Nếu ăn củ đậu đúng cách sẽ mang lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Thứ nhất, chất chống oxy hóa. Trong củ đậu có chứa vitamin C, E và beta carotene, đều là những chất chống oxy hóa tốt nên sẽ ngăn chặn sự phát triển của các gốc tự do.
Làm tổn thương đến tế bào và gây hại cho cơ thể.
Thứ hai, tăng sức khỏe cho hệ tim mạch. Chất xơ và vitamin C hòa tan trong củ đậu có khả năng đánh tan cholesterol trong máu nên sẽ ngăn ngừa nguy cơ đối với bệnh tim mạch, nhất là bệnh đột quỵ.
Bên cạnh đó, kali có trong củ đậu hỗ trợ thư giãn cho mạch máu nên mang lại các tác dụng hạ huyết áp khá ổn.
Thứ ba, tốt cho thai phụ. Chất glucose và tinh bột trong củ đậu rất tốt với giai đoạn ốm nghén của bà bầu.
Hàm lượng chất xơ trong củ đậu cũng sẽ giúp hệ tiêu hóa của thai phụ được cải thiện nên hỗ trợ phòng ngừa táo bón trong quá trình mang thai.
Thứ tư, tăng vẻ đẹp làn da. Vitamin C trong củ đậu giúp cơ thể sản sinh collagen để tăng sự trắng sáng và mịn màng cho làn da.
Củ đậu còn giàu khoáng chất và nước nên sẽ giúp da không bị khô và tăng khả năng đào thải độc tố.
Với những người bị nám da thì củ đậu vô cùng có ích, hàm lượng nước trong củ đậu sẽ mang đến vẻ đẹp tươi mới cho làn da, loại bỏ dần tàn nhang và vết đen trên da.
Có thể dùng củ đậu như một loại mặt nạ tự nhiên để tẩy tế bào chết và dưỡng ẩm cho da.
Thứ năm, hỗ trợ giảm cân. Mặc dù có lượng khoáng chất và vitamin cao, nhưng củ đậu lại rất ít calo.
Vì thế, với những người giảm cân, có thể chọn củ đậu trong một bữa ăn nhẹ để giảm cảm giác thèm ăn và tăng cảm giác no lâu.
Đặc biệt, prebiotic của củ đậu giúp cho quá trình tiêu hóa trở nên dễ dàng, quá trình giảm cân, vì thế không bị thừa calo hay thừa chất.
Thứ sáu, cải thiện hệ tiêu hóa. Hàm lượng chất xơ trong 130 g củ đậu vào khoảng 6,4 g.
Điều đáng nói là nó có chất xơ mang tên insulin, làm tăng khả năng tiêu hóa thức ăn và giúp việc đi đại tiện trở nên dễ dàng hơn.
Điều này rất tốt cho những người bị rối loạn tiêu hóa, táo bón và khó tiêu.
Hơn những thế, prebiotic trong củ đậu còn giúp lợi khuẩn trong hệ tiêu hóa làm việc tốt và khỏe mạnh hơn.
Bài thuốc chữa bệnh từ củ đậu.
Chữa lở loét và ghẻ ngoài da, hạt củ đậu giã cho nát và nấu với dầu vừng.
Sau đó dùng thoa hàng ngày lên vùng da cần điều trị.
Chữa bệnh ghẻ nước, lá củ đậu rửa sạch, để ráo và sát vào chỗ da bị ngứa.
Cách giảm vết thâm và mờ tàn nhang: củ đậu tươi 1 kg, giã củ đậu lấy nước.
Sau đó làm sạch mặt và thoa nước củ đậu lên da, massage trong vòng 10 phút và rửa lại với nước lạnh.
Trẻ em bị rôm sẩy, thái lát củ đậu phơi khô tán bột bôi lên da hàng ngày hai lần sáng chiều, lưu khoảng 30 phút rồi rửa sạch.
Trị say nắng, dùng 1 kg củ đậu tươi gọt vỏ rửa sạch giã nát lấy nước uống.
Không ăn hạt và lá cây củ đậu vì bên trong lá và hạt của củ đậu có chứa chất tephrorin và rotenon.
Khi hai chất này đi vào cơ thể sẽ gây ngộ độc, với triệu chứng đau bụng, co giật, rối loạn nhịp tim, tụt huyết áp và suy hô hấp.
Củ đậu đem lại nhiều công dụng tốt đối với sức khỏe, tuy nhiên nếu sử dụng quá nhiều, bạn có thể bị đầy bụng, ợ hơi và khó tiêu.
Vì vậy, chỉ nên bổ sung loại củ này với liều lượng thích hợp để tăng cường sức khỏe và hạn chế các tác dụng phụ.
Trẻ em dưới 3 tuổi không nên ăn củ đậu vì hệ tiêu hóa còn non yếu.